Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh 20 giờ.
Thưa quý vị, trong hai ngày 24 và 25 tháng 2, Công an quận Long Biên cùng các đơn vị chức năng.
Đã thực hiện lệnh khám xét tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2905V ở số 49 Đức Giang, Long Biên, Hà Nội.
Cùng ngày, cơ quan điều tra cũng khám xét chỗ ở của các đối tượng Phạm Quốc Bình, nguyên giám đốc trung tâm.
Ngô Văn Việt, phó giám đốc phụ trách trung tâm và Phạm Trọng Tuệ, trưởng dây chuyền đăng kiểm trung tâm.
Lực lượng chức năng đã thu giữ nhiều đồ vật tài liệu liên quan để phục vụ công tác điều tra.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Long Biên đã tiếp nhận phản ánh của nhiều chủ phương tiện ô tô.
Về việc nhận hối lộ để bỏ qua lỗi phương tiện đăng kiểm tại trung tâm này.
Làm việc với cơ quan điều tra, các đối tượng thừa nhận quá trình đăng kiểm trực tiếp nhận tiền của các chủ phương tiện.
Để bỏ qua lỗi của phương tiện khi đến đăng kiểm.
Sáng 25 tháng 2, Công an thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Công an phường Tân.
Thuận Đông, quận 7 di lý nhà báo Đặng Thị Hàn Ni về nhà riêng để thực hiện lệnh khám xét.
Trước đó vào tối ngày 24 tháng 2, bà Hàn Ni đã bị công an tp Hồ Chí Minh khởi tố bắt tạm giam.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Bà Đặng Thị Hàn Ni là phóng viên của một tờ báo lớn tại thành phố Hồ Chí Minh, đồng thời là luật sư thuộc Đoàn luật sư thành phố Hồ Chí Minh.
Thời gian qua, bà Hàn Ni đã bị bà Nguyễn Phương Hằng, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam.
Tố cáo vì xúc phạm vu khống và tấn công quỹ hàng hữu của công ty cổ phần Đại Nam.
Bà Hằng yêu cầu cơ quan chức năng xử lý bà Hàn Ni, buộc chấm dứt việc sử dụng hình ảnh của bà khi không được sự đồng ý, đồng thời bồi thường thiệt hại.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên cho biết đang tiến hành điều tra vụ án cố ý công bố thông tin sai lệch.
Trong hoạt động chứng khoán xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Tiến Bộ TTB Group có địa chỉ tại tổ 3 phường Quang Vinh, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Trước đó vào ngày 29 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên ra quyết định khởi tố vụ án hình sự cố ý công bố thông tin sai lệch.
Trong hoạt động chứng khoán xảy ra tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Tiến Bộ.
Liên quan đến vụ án, vào ngày 21 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên đã ra quyết định khởi tố 4 bị can đều thuộc công ty cổ phần Tập đoàn Tiến Bộ.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Nguyễn Thị Hiền, chú tỉnh Đắk Lắk đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Đến nay đã có kết luận và chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh đề nghị truy tố.
Nguyễn Thị Hiền là đối tượng trong đường dây lừa đảo do một đối tượng gốc Phi ở Malaysia cầm đầu.
Vào cuối năm 2021, đầu năm 2022, thông qua các mạng xã hội và các ứng dụng hẹn hò như Tinder, đối tượng người nước ngoài trong nhóm của Hiền kết bạn làm quen với các phụ nữ ở nhiều nước, trong đó có Việt Nam.
Sau khi tiếp cận được con mồi, đối tượng rụ rỗ muốn tặng quà tiền vàng nhưng đề nghị nạn nhân phải đóng phí để nhận hàng.
Nhiều nạn nhân đã bị chiếm đoạt hàng tỷ đồng khi chuyển tiền đóng phí vào chính tài khoản của các.
Đối tượng lừa đảo.
Lợi dụng mối quan hệ tình cảm và đưa ra thông tin gian dối để vay mượn tiền của bạn trai nhằm chiếm đoạt, sau đó sử dụng vào mục đích cá nhân.
Lữ Thị Thu Thủy đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào tháng 2 năm 2022, thông qua mạng xã hội, Thủy quen biết và có quan hệ tình cảm với một người đàn ông cùng chú Đà Nẵng.
Trong quá trình này, Thủy cung cấp cho nạn nhân nhiều thông tin không đúng sự thật để nhiều lần vay mượn tiền của nạn nhân với tổng số hơn 505 triệu đồng.
Toàn bộ số tiền này Thủy dùng để tiêu xài cá nhân và không có khả năng chi trả.
Sau nhiều lần đòi nhưng Thủy không phản hồi, nạn nhân đã tố cáo đến cơ quan điều tra.
Tại cơ quan công an, Thủy đã thừa nhận hành vi phạm tội.